Việt Nam đã tăng tới 20 bậc trong bảng xếp hạng cạnh tranh toàn cầu, vươn lên vị trí thứ 55 trên tổng số là 137 nền kinh tế.
Và vượt qua Philippines để đứng thứ 6 trong khu vực ASEAN.
Để có được kết quả tích cực này thì một trong số những chỉ số có đóng góp lớn là mức độ sẵn sàng công nghệ của Việt Nam.
Chỉ cần một vài thao tác đơn giản trên điện thoại di động, chị Hương có thể dễ dàng tìm kiếm, lựa chọn và đặt cho mình và gia đình những tour du lịch.
Hiện các công ty lữ hành ngày càng áp dụng các ứng dụng công nghệ phổ biến. Trên những cái ứng dụng đấy thì có những cái bình chọn của những cái review của những khách hàng mà họ đã từng sử dụng rồi để mình có thể biết là.
Cái tour như thế thì nó có hấp dẫn này, có thú vị hay là có phù hợp với gia đình mình hay không. Không chỉ du lịch, công nghệ thông tin đang ngày càng được ứng dụng phổ biến trong nhiều lĩnh vực kinh tế xã hội của Việt Nam.
Theo các chuyên gia, năng lực tận dụng đầy đủ công nghệ thông tin và truyền thông trong các hoạt động hàng ngày.
Vào quy trình sản xuất để tăng hiệu quả.
Qua đó, cho phép đổi mới để nâng cao sức cạnh tranh là một trong những điểm tiến bộ vượt bậc của Việt Nam trong nhiều năm qua.
Đây cũng là nhân tố quan trọng phản ánh mức độ sẵn sàng công nghệ của Việt Nam.
Việt Nam là về mặt kết nối là tương đối tốt so với thế giới.
Chúng ta đã triển khai 4G, sắp tới có thể là nghiên cứu triển khai 5G.
Thì chúng tôi nghĩ rằng là có thể cái câu trả lời rất là dễ là về nền tảng kết nối thì chúng ta đã rất là sẵn sàng.
Công nghệ thông tin có khả năng lan tỏa quan trọng đối với các ngành kinh tế khác.
Và là cơ sở hạ tầng, nền tảng của các ngành công nghiệp.
Do đó, truy cập và sử dụng công nghệ thông tin tạo khả năng quan trọng của sự sẵn sàng công nghệ tổng thể quốc gia.
theo báo cáo năng lực cạnh tranh toàn cầu năm hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Chỉ số mức độ sẵn sàng về công nghệ của Việt Nam có mức tăng điểm mạnh và tăng 13 bậc.
Từ vị trí 92 lên vị trí 79.
Việc tiếp cận và ứng dụng cái internet, hệ thống công nghệ thông tin cho toàn bộ xã hội.
Và trong cái.
Sản xuất, điều hành cái doanh nghiệp và nền kinh tế thì đã được chính phủ quan tâm và đầu tư phát triển.
Tôi cho rằng chính là những yếu tố này nó tạo lên cái chỉ số sẵn sàng công nghệ của Việt Nam tăng hạng.
Tính sẵn sàng công nghệ là chỉ số quan trọng trong nhóm chỉ số các yếu tố nâng cao hiệu quả của nền kinh tế.
Cùng với chỉ số này, Việt Nam cũng đã có cải thiện vượt bậc về tính hiệu quả của thị trường lao động và mức độ giao thương.
Mức độ giao thương, đặc biệt là cái hoạt động.
Tỷ lệ giá trị xuất khẩu, nhập khẩu trên cái GDP đã có những tăng trưởng đáng kể.
Và cuối cùng là chúng ta đã đang triển khai nghị quyết 19 của Chính phủ về tạo môi trường thể chế.
Môi trường kinh doanh cho doanh nghiệp đã có những hiệu quả bước đầu.
Việc Việt Nam vươn lên vị trí 55 trên 137, tăng 7 bậc so với năm ngoái và 20 bậc so với cách đây 5 năm.
Được xem là một bước nhảy vọt về năng lực cạnh tranh của Việt Nam.
Tuy nhiên, các chuyên gia cho rằng Việt Nam còn nhiều việc phải làm so với mức độ cạnh tranh thế giới.
Như cải cách thể chế, nâng cao chất lượng giáo dục và mức độ tinh thông của thị trường.